Công an tỉnh Đồng Tháp vừa cho biết phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh đã phối hợp với công an thành phố Cao Lãnh bắt quả tang ba đối tượng.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, vào chiều ngày 23 tháng 11, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp cùng công an thành phố Cao Lãnh tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
Đã phát hiện đối tượng Ôn Hoàng Quân, ngụ tỉnh An Giang, có dấu hiệu khả nghi.
Nên tiến hành kiểm tra thu giữ trong người đối tượng một bịch tinh thể rắn màu trắng.
Nghi là ma túy đá, trọng lượng 8,489 gram, một xe mô tô, một cân tiểu ly.
Và nhiều vật dụng khác.
Qua làm việc, Quân khai nhận đó là ma túy đá đang đi giao cho người khác.
Với giá 3 triệu 500 ngàn đồng.
Tiến hành mở rộng, lực lượng công an bắt giữ thêm hai đối tượng là Nguyễn Hoa Hồng.
ngụ thành phố Cao Lãnh và Nguyễn Long Dương Khang, ngụ huyện Tháp 10.
Tăng vật thu giữ gồm 5 bịch tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy.
Trọng lượng 8,443 gram cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ hình sự đối tượng Quân và Khang.
Còn đối tượng Hồng cho gia đình bảo lãnh để tiếp tục điều tra làm rõ.